Thưa quý vị, sáng nay, Bộ Công an tổ chức lễ khánh thành Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Điều trị cho bệnh nhân Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng với các lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế và lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Từ khi Covid-19 xuất hiện đến nay, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh bùng phát phức tạp.
Ở thành phố và các tỉnh phía Nam, Bộ Công an đã có nhiều giải pháp kịp thời, quyết liệt.
Đóng góp tích cực hiệu quả đối với công tác chống dịch tại những điểm nóng.
Đặc biệt với việc chủ trì xây dựng các trung tâm điều trị mà tiêu biểu là Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc.
Có quy mô 300 giường trong thời gian ngắn kỷ lục 7 ngày. Công an nhân dân đã nêu cao tinh thần.
Ở đâu cần, ở đâu khó có công an, luôn xung kích đi đầu trên mọi trận tuyến gian khó cam go.
Hiện nay có trên 2.000 người cán bộ chiến sĩ.
Đang bị nhiễm.
F0, gọi là F0.
Và chúng tôi cũng có gần chục cán bộ chiến sĩ hy sinh do nhiễm F0 trong quá trình làm việc.
Thế và chúng tôi cũng rất là ý thức rằng.
Cái việc triển khai này là một cái việc bắt buộc, không ai muốn.
Như đồng chí Phó Thủ tướng đã nói.
Nhưng trước tính mạng của cán bộ chiến sĩ, thân nhân cán bộ chiến sĩ.
Của nhân dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và phía Nam.
Cho nên là đã rất là quyết tâm.
Và hành động cũng rất là dứt khoát.
Để kịp thời có cái bệnh viện này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao tinh thần và trách nhiệm của lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Đồng chí cũng nhấn mạnh.
Đây là một minh chứng hiệp đồng tác chiến.
Không còn phân biệt giữa lực lượng vũ trang, dân sự.
Mà là cuộc chiến chung.
Tất cả vì chiến thắng đại dịch.
Và hôm nay.
Thêm một bệnh viện này.
Là chúng ta thêm niềm hy vọng.
Thêm niềm tin.
Giữ lại rất nhiều cuộc sống.
Có thể nói rằng đây là một minh chứng.
Rất sống động.
Cho cái sự hiệp đồng tác chiến.
Không còn phân biệt.
Giữa lực lượng vũ trang với dân sự.
Giữa trung ương với địa phương.
Giữa chính quyền với các doanh nghiệp.
Hay mọi người thường nói.
Là giữa công với tư.
Lúc này tất cả là công.
Tất cả là vì để cuối cùng chúng ta phải giành được chiến thắng.
Trong cái cuộc chiến này.
Với quy mô 300 giường bệnh.
Bệnh viện được thiết kế thành hai khối nhà điều trị.
Người bệnh covid mười chín.
Và các khu phụ trợ về chuyên môn hậu cần.
Ngoài ra, bệnh viện còn có nhiệm vụ.
Tổ chức thu dung cấp cứu.
Điều trị người bệnh covid mười chín nặng nguy kịch.
Với phương châm chống dịch như chống giặc.
Nhờ thế, bệnh viện được hoàn thiện.
Trong vòng 7 ngày.